Ngày hôm nay mùng 10 tháng 12, Cổng thông tin hướng dẫn xuất nhập khẩu hàng hóa đã chính thức được ra mắt.
Sự kiện do Cục Xúc tiến Thương mại và Trung tâm Thương mại Quốc tế tổ chức với sự tài trợ của chính phủ Đan Mạch.
Với hai giao diện tiếng Anh và tiếng Việt, cổng thông tin hướng dẫn xuất nhập khẩu hàng hóa infoviettrade.vn.
Là công cụ thân thiện, dễ sử dụng, dễ tra cứu, hỗ trợ doanh nghiệp và tổ chức có thể tìm kiếm thông tin chính xác.
Cập nhật các thủ tục xuất nhập khẩu mà doanh nghiệp phải thực hiện trong quá trình xuất và nhập khẩu sản phẩm.
Đặc biệt, cổng thông tin có hướng dẫn và liệt kê chi tiết các tài liệu liên quan như chứng chỉ, giấy phép, giấy chứng nhận.
Văn bản pháp lý mà doanh nghiệp cần phải có trong bộ chứng từ, các thông tin như thời gian, chi phí để xuất khẩu hoặc nhập khẩu hàng hóa.
Đến nay, cổng đã có thông tin về 39 nhóm sản phẩm đang chiếm tỷ trọng lớn nhất trong hoạt động thương mại quốc tế của Việt Nam.